Quý vị thân mến, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phát hiện bắt giữ số lượng lớn đồ điện tử, điện lạnh, đồ gia dụng nhãn mác nước ngoài đã qua sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 10, sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác thuộc lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Châu Đốc phối hợp cùng công an phường Châu Phú B tiến hành kiểm tra hành chính nhà bà Nguyễn Thị Thu Nguyệt.
Trú tại tổ 15 khóm Châu Thới 1, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc và đã qua sử dụng gồm 24 máy điều hòa mini, máy lọc không khí, 16 bếp ga, bếp điện từ, nồi cơm điện, 18 máy xay sinh tố, 42 kg chảo, nồi inox các loại và 54 kg đồ sành sứ.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Nguyệt không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.